Thưa quý vị, mặc dù lực lượng công an và các phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo về việc các đối tượng xấu lừa đảo đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia, để rồi tiền mất, người lao động thì lại bị bóc lột, đánh đập. Tuy nhiên, nhiều người vẫn bị mắc bẫy lừa. Phản ánh sau đây tại tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng Trương Công Duy, trú tại xã Quế Châu, Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của đối tượng Duy.
Kết quả điều tra xác định, đầu tháng 4 năm 2022, Trương Công Duy đã tìm cách rủ dê hai thanh niên cùng địa phương sang Campuchia làm việc cho công ty của một người tên Nguyễn Thị Hiền, hiện cư trú tại Campuchia với mức lương 20 triệu đồng một tháng.
Sau khi được hai thanh niên đồng ý, Duy đã tổ chức đưa trái phép hai người này qua Campuchia. Duy được trả số tiền công là 10 triệu đồng. Sau chuyến đầu chót lọt, Duy đã đưa thêm 5 người khác sang Campuchia cũng với phương thức trên.
Chị em có nói là bên này đang thiếu người, công ty đang thiếu người, thì nếu như các bạn nhân viên ở đây đang ở hiện tại, ai mà giới thiệu, ví dụ những bạn bè gì nào đang ở Việt Nam mà đang rảnh, đang thất nghiệp thì giới thiệu qua để làm.
Thì sau đó là có 5 người cũng đồng ý thống nhất. Khi mọi người qua bên đó thì em được chị em cho em 5 người 25 triệu.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hơn 10 vụ.
Lừa người đưa sang Campuchia làm việc. Người lao động khi đưa sang Campuchia bị bóc lột sức lao động và buộc trả số lượng lớn tiền chuộc mới được thả về.
Đây là thực trạng đáng báo động về nạn lừa đảo đưa người sang Campuchia làm việc.